Tại Đà Nẵng sáng nay 17 tháng 8, Bệnh viện Phổi tiếp tục cho ra viện 6 bệnh nhân.
Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang ra viện 3 bệnh nhân, nâng tổng số bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Tại Đà Nẵng là 53 người.
Cả 9 bệnh nhân này đều có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 từ 3 đến 4 lần và hiện sức khỏe ổn định.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân đã được bố trí phương tiện đưa về nhà, hướng dẫn thực hiện cách ly tại nơi cư trú 14 ngày.
Và phối hợp với chính quyền địa phương về phòng chống covid mười chín.
Hiện Đà Nẵng đang còn 271 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Phổi và Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.